Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa bắt quả tang đối tượng buôn bán trái phép hơn 62 kg pháo hoa do nước ngoài sản xuất.
Vào rạng sáng nay, tại xã Tiến Hóa, huyện Tuyên Hóa, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Tiến Trung sinh năm 1973.
Trú tại xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, khi đang bốc xếp trái phép 48 hộp pháo hoa.
Có tổng trọng lượng hơn 62 kg lên ô tô tải mang biển kiểm soát 75 C.
Bước đầu, đối tượng Trung khai nhận đã mua số pháo trái phép này với trị giá 20 triệu đồng từ một người lạ.
Khi đang thực hiện bốc xếp số pháo lên xe để trở đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.